Do Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tổ chức. Theo cáo trạng, Tâm và nạn nhân sống chung như vợ chồng tại xã Bình Sơn từ năm 2016 đến năm 2017.
Cả hai xảy ra mâu thuẫn nên tách ra ở riêng.
Ngày 18 tháng 9 năm 2022, sau khi nhậu xong, Tâm đến gặp nạn nhân để nói chuyện nhằm níu kéo tình cảm nhưng bị từ chối.
Vì tức giận, Tâm đã rút kéo đâm nhiều nhát vào người nạn nhân.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng tỷ lệ thương tật là 11%.
Đến ngày 20 tháng 9 năm 2022, Tâm đến công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Thưa quý vị, thời điểm cuối năm, tội phạm trộm cắp tài sản nói chung, đột nhập trộm cắp tài sản nói riêng có chiều hướng gia tăng.
Các đối tượng thường lợi dụng sơ hở của người dân như là không khóa cửa cổng, cửa ra vào nhà, cửa ban công, cửa sổ, cửa tung.
Cả ban ngày lẫn ban đêm rồi đột nhập vào nhà thực hiện hành vi.
Với việc sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Bắc Giang đã triệt phá được nhiều vụ việc.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Chỉ trong vòng vài phút ra khỏi nhà, đối tượng trộm cắp đã phá tan chiếc kết của gia đình ông Đào Thanh Long.
Sinh năm 1958, trú tại huyện Yên Dũng và lấy hết toàn bộ tài sản gồm tiền, vàng trị giá hơn 200 triệu đồng.
Qua đây thì tôi có ý kiến là nhân dân hết sức cảnh giác, bảo vệ cái tài sản của mình.
Không để sơ hở thì kẻ gian nó trộm như gia đình nhà tôi là nó rất là thiệt thòi.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an huyện Yên Dũng đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Đến ngày 22 tháng 11, Công an huyện Yên Dũng đã phối hợp cùng với Công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ hai đối tượng.
Gồm Đoàn Đắc Nô và Nguyễn Ngọc Tuyền cùng chú tại thành phố Hải Phòng khi hai đối tượng đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tại tỉnh Lạng Sơn.
Còn trường hợp của anh Phạm Hoàng Hà, trú tại phường Thọ Sương, thành phố Bắc Giang, bị mất chiếc xe máy khi đi ăn cỗ cưới nhà bạn thân.
Công an thành phố Bắc Giang đã đấu tranh làm rõ nhóm 5 đối tượng do Phạm Văn Tuấn cầm đầu.
Chỉ riêng trong 3 ngày, nhóm đối tượng này đã trộm.
Cắp 5 xe máy tại các đám cưới trên địa bàn thành phố Bắc Giang.
theo các đối tượng khai nhận chỉ mất vài phút cho các loại kết sắt mất vài chục giây để phá khóa xe máy

Đó cho thấy rằng người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác trong việc tự bảo vệ tài sản của mình.
Bên cạnh đó, những nơi tổ chức hoạt động tập trung đông người như đám hiếu hỉ, tổ chức sự kiện.
Cần cắt cử người trông giữ xe để tránh sự việc đáng tiếc xảy ra.
Về cái tình hình trộm cắp xe máy thì khuyến cáo là các đơn vị tổ chức sự kiện.
Khi tổ chức sự kiện thì cũng phải bố trí lực lượng bảo vệ, tổ chức thành bãi gửi xe.
Mặt khác cũng khuyến cáo là đối với.
Trong thời gian tới, đặc biệt là trong cao điểm bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán.
Công an tỉnh Bắc Giang sẽ tiếp tục tập trung làm tốt công tác nắm tình hình.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả với tội phạm trộm cắp tài sản.
Bên cạnh đó, tiếp tục phát động mạnh mẽ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Thông tin từ Đà Nẵng, Công an quận Thanh Khê cho biết đơn vị vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện.
Cơ sở sửa chữa kinh doanh phụ tùng xe máy có hành vi độ chế tiếp tay cho số thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên địa bàn.
Cụ thể, kiểm tra cơ sở có địa chỉ trên đường Nguyễn Khang, Công an quận Thanh Khê phát hiện hơn 300 sản phẩm phụ tùng.
Liên quan đến độ chế đèn xe máy các loại.
Trước đó vào ngày 6 tháng 12, Công an quận Thanh Khê cũng kiểm tra hành chính.
Cơ sở kinh doanh trên đường Thái Thị Bôi phát hiện gần 250 sản phẩm phụ tùng liên quan đến độ chế xe máy.
Thời điểm kiểm tra, cả hai chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nêu trên.
Việc độ chế xe máy của các cơ sở sửa chữa kinh doanh phụ tùng xe máy đã tiếp tay cho hành vi đua xe tốc độ cao.
Lạng lách, đánh võng, chiếu thẳng đèn xe, gây cản trở nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Là nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố.
Thưa quý vị, lấn chiếm lòng đường lề đường làm nơi kinh doanh mua bán là hiện tượng không còn xa lạ và Nam Định không ngoại lệ.
Để trả lại đường thông hẻ thoáng, góp phần đảm bảo an toàn giao thông và mỹ quan đô thị cho địa bàn.
Lực lượng công an các xã phường thị trấn trên địa bàn tỉnh Nam Định đã và đang phối hợp với các bên liên quan.
Kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm.
Quốc lộ 10 đoạn qua thị trấn.
Côi, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định, tập trung rất nhiều hàng quán, hộ kinh doanh với vô vàn những biển hiệu lớn nhỏ, nhiều màu sắc.
Và để thu hút khách hàng, người đi đường, nhiều hộ kinh doanh đã bất chấp căng những mái che, biển hiệu không đúng kích thước cho phép.
Gây mất mỹ quan và tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Đối với những hộ dân mặt quốc lộ 10, ngay sau khi những chủ trương ban hành của lãnh đạo cấp trên.
Chúng tôi cũng thường xuyên quán triệt để triển khai tới các đồng chí lãnh đạo chính quyền của tổ dân phố.
Sau đó thì từ đó thì chúng tôi nhân rộng ra triển khai các đồng chí đảng viên.
Rồi đến tất cả những người dân mà trực tiếp là người bán hàng cũng như là những người cho thuê mặt hàng.
Từ đó thì người dân nhìn nhận vào cái vấn đề là cái việc đảm bảo cái tình hình hành lang giao thông.
Cũng như là tình hình đảm bảo trật tự an toàn vỉa hè để cho những người tham gia giao thông.
Cũng như những người đi bộ trên vỉa hè chấp hành được về cái luật giao thông.
Các hộ kinh doanh chúng tôi trên mặt đường quốc lộ 10 này thì thường xuyên là cũng rất chấp hành luật lệ giao thông.
Nhưng đôi khi cũng có những nhà mà có những mái che chìa ra làm cản trở giao thông một chút.
Lực lượng chức năng đi nhắc nhở chúng tôi cũng sẽ nghiêm chỉnh chấp hành và sẽ sửa chữa ngay để cho không mất cảnh quan và cũng không ảnh hưởng tiến độ giao thông.
Qua kiểm tra thực tế có thể thấy, công tác xử lý vi phạm liên quan đến bảo đảm hành lang an toàn giao thông.
Được các cấp các ngành chức năng tỉnh Nam Định ra quân xử lý nghiêm.
Nhưng vi phạm vẫn tái diễn, không xử lý triệt để được.
Nguyên nhân là do ý thức của một bộ phận.
Người dân còn hạn chế hoặc do chế tài xử lý chưa đủ sức răn đe.
Chúng tôi đã triển khai cho các cái ban ngành đoàn thể là họp đối với các những cái đoàn thể ở dưới các cái tổ dân phố.
Để trước hết là vận động đoàn viên, hội viên có tham gia kinh doanh và có các biển quảng cáo.
Các những cái vật dụng lấn chiếm ở vỉa hè lòng đường để thu dọn trước.
Sau đó là chúng tôi đã tổ chức thành lập cái đoàn để đi vừa nhắc nhở đối với các cái trường hợp.
Cố tình vi phạm thì chúng tôi tiến hành thu giữ, đưa về để xử lý.
Trong thời gian tới, đặc biệt là dịp cuối năm.
Để tình trạng lấn chiếm lòng đường vỉa hè làm nơi kinh doanh buôn bán được quán triệt.
Yêu cầu lực lượng chức năng tỉnh Nam Định cũng phải tăng cường hơn nữa công tác kiểm tra xử lý nghiêm những vi phạm không có vùng cấm.
Đây cũng là một trong những nhiệm vụ quan trọng trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Giảm thiểu tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh được xác định trong thời gian tới.
Rạng sáng nay, một quán karaoke tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã bất ngờ bốc cháy.
Rất may lực lượng chữa cháy đã kịp thời điều phương tiện chiến sĩ để có mặt dập lửa, không gây thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 1 giờ sáng nay, quán karaoke Gia Hân nằm trên địa bàn phường Bình Hòa.
Thành phố Thuận An bất ngờ bốc khói ở khu vực quầy lễ tân tại tầng trệt.
Ngọn lửa bùng lên dữ dội khiến nhiều người trong quán tháo chạy ra đường.
Công an tỉnh Bình Dương đã điều động 4 xe chuyên dụng cùng 24 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy.
Và ngọn lửa đã được dập tắt ngay sau đó.
Vụ cháy không gây thương vong về người, tuy nhiên nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Đáng chú ý, quán karaoke xảy ra hỏa hoạn đã bị cơ quan chức năng đình chỉ hoạt động hơn một năm nay.
Trong sáng nay, lực lượng chức năng thành phố Thuận An đang khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời làm rõ việc quán hoạt động lén lút khi chưa đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy.